Một vụ việc hết sức nguy hiểm đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên.
Thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, khi các cháu bé đã bị một người đàn ông bị ảo giác do ma túy cầm dao khống chế.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Tiền Giang đã kịp thời có mặt, khống chế đối tượng, đảm bảo an toàn cho các cháu.
Trước đó, theo thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang, vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên có 3 cháu bé đã bị đối tượng nghi là ngáo đá, dùng dao khống chế đe dọa, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Công an tỉnh Tiền Giang đã huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an thành phố Mỹ Tho đến hiện trường triển khai các biện pháp để giải cứu cháu bé.
Lúc này đối tượng cầm dao trên tay khống chế, đưa ba cháu bé vào một phòng học để cố thủ và có nhiều biểu hiện manh động.
Sau gần 90 phút thuyết phục, đánh lạc hướng đối tượng, các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế bắt giữ được đối tượng và giải cứu an toàn thành công cháu bé.
Qua xác minh, kẻ đã khống chế đó là đối tượng Nguyễn Bá Quân, sinh năm 1987, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Qua kiểm tra đối tượng này dương tính với ma túy.